Ngày 26 tháng 7, di tích hang Co Phương tại bản Sại, xã Phú Lệ, huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã được đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia.
Cò Phương là hang núi do thiên nhiên kiến tạo trong lòng núi đá của dãy Pô Há.
Trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ, hang Co Phương vừa là trạm quân lương.
Cũng là nơi trú quân của bộ đội thanh niên xung phong và dân công hỏa tuyến.
Chiều ngày 2 tháng 4 năm 1953, máy bay Pháp thả bom xuống hang Co Phương.
Là 11 người thuộc tiểu đội dân công hỏa tuyến của xã Thiệu Nguyên, huyện Thiệu Hóa bị vùi lấp do sập hang Co Phương.
Khắc ghi công lao tri ân các anh hùng liệt sĩ, tỉnh Thanh Hóa đã lập hồ sơ di tích.
Quy hoạch tôn tạo khu di tích lịch sử cách mạng Hang Co Phương, xếp hạng di tích lịch sử cách mạng cấp tỉnh.
Và mới đây, di tích hang Co Phương được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch xếp hạng di tích lịch sử quốc gia.